Giai đoạn vừa qua, Việt Nam đã tích cực chủ động trong đàm phán và ký kết các hiệp định thương mại tự do mới với các đối tác như Hiệp định Thương mại Tự do EU, EVFTA hay Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Các hiệp định thương mại tự do FTA thế hệ mới với diện cam kết rộng và mức cam kết sâu sẽ giúp Việt Nam cải thiện môi trường đầu tư, hội nhập kinh tế quốc tế và mở ra các cơ hội lớn đối với Việt Nam.
Và nếu Việt Nam thu hút đầu tư nước ngoài hiệu quả ngay sau khi các hiệp định thương mại tự do FTA được thực thi thì sẽ đẩy nhanh tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước.
Đón đầu cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do FTA, nhiều doanh nghiệp nước ngoài đã bắt đầu tìm hiểu và đầu tư vào Việt Nam. Doanh nghiệp này là một ví dụ.
Chúng tôi hoạt động trong lĩnh vực y dược. Việc chọn các đối tác Việt Nam là hoàn toàn hợp với xu thế, bởi Việt Nam đang có những cam kết thương mại lớn với các khu vực lớn trên thế giới.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, trong năm 2016, tổng vốn đăng ký của các dự án đầu tư nước ngoài tăng 7,1% so với năm trước. Riêng 3 tháng đầu năm nay, thu hút đầu tư nước ngoài đạt 7,7 tỷ đô la Mỹ.
Theo các chuyên gia kinh tế, Hiệp định Thương mại Tự do FTA thế hệ mới như Hiệp định Thương mại Tự do EU, EVFTA sẽ củng cố niềm tin cho các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài đầu tư mở rộng, phát triển sản xuất tại Việt Nam.
Các FTA đã nâng.
Lợi thế thu hút đầu tư nước ngoài của Việt Nam, đặc biệt là những FTA thế hệ mới có tính cam kết cao như EVFTA.
Các nhà đầu tư luôn là người nhanh nhạy trong chiến lược kinh doanh và họ đã nhìn thấy rõ tương lai khi quyết định đầu tư tại Việt Nam. Đây chắc chắn là một lợi thế trong thu hút FDI của Việt Nam.
Thì các nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam thì họ hưởng lợi từ những hội nhập đó. Có nghĩa là gì? Là hàng hóa của họ, họ có thể xuất khẩu sang các nước mà Việt Nam có những cam kết thương mại và cam kết đầu tư.
Thí dụ như là.
Các nước EU khi mà họ vào Việt Nam thì họ được xuất khẩu sang các nước ASEAN và các nước khác mà Việt Nam ký cam kết, và với một cái thuận lợi rất là lợi bằng những cái chính sách của xuất khẩu của chính Việt Nam chứ không phải chính sách của họ.
Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu là hiệp định thương mại tự do được xem là quan trọng, sẽ thúc đẩy tiến trình cải cách cơ cấu kinh tế ở Việt Nam cũng như cải cách thể chế thông qua thu hút đầu tư trực tiếp từ nước ngoài.
FTA nó là một cái chất xúc tác rất quan trọng để thúc đẩy cải cách, kể cả cải cách thể chế kinh tế ở Việt Nam. Và chính cái cải cách này là cái điểm quan trọng nhất để Việt Nam không chỉ hấp dẫn mà Việt Nam có thể phát triển và đi lên.
Hiệp định Thương mại Tự do FTA cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam có thể học hỏi, thu hút đầu tư từ các nước phát triển với nguồn vốn dồi dào, công nghệ cao và thị trường phát triển.
Có thể nói là một trong những giải pháp quan trọng giúp chúng ta đẩy nhanh tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.